Sau khi bị bão Tembin quét qua vào tối ngày hôm qua, tại một số đảo ở Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa đã chịu những thiệt hại đầu tiên về cơ sở vật chất, hàng loạt cây xanh bị gãy đổ.
Vùng 4 Hải quân cho biết sau khi bị bão Tembin quét qua, một số đảo tại Trường Sa đã bị thiệt hại nhất định.
Theo đó, tại các đảo Tiên Nữ, Trường Sa Đông, Trường Sa, Phan Vinh, Thuyền Trài, Đá Tây, Đá Lát và An Bang, gần 80 tấm pin năng lượng mặt trời bị gió cuốn mất.
Từ đêm qua tại đây không có điện, người dân dùng đèn dầu và một số đèn chuyên dụng tránh bão.
Tại đảo An Bang, đảo Trường Sa, khoảng 90% cây cối bị đổ gãy, một số téc nước sinh hoạt bị bật nắp, hệ thống vườn tăng gia ở các đảo bị sập hư hỏng, hệ thống đèn chiếu sáng tại các đảo bị hư hỏng nặng.
Tại đảo An Bang bước đầu đã ghi nhận.
Những thiệt hại như chuồng heo bị tốc mái, pano khẩu hiệu bị đổ gãy.
Hiện nay quân và dân tại Trường Sa đang khẩn trương khắc phục những thiệt hại do bão Tembin gây ra.